Mới đây, các bác sĩ khoa ung biếu, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh vừa thực hiện thành công kỹ thuật phẫu thuật nội soi hoàn toàn cho một nam bệnh nhân bị ung thư thực quản.
Bệnh nhân là Trần Trung Đê, 67 tuổi, ở phường Cẩm Thành, thành phố Cẩm Phả, tỉnh Quảng Ninh.
Người bệnh cho biết ở nhà ông cảm thấy nuốt vướng nhẹ, gầy sút cân, đại tiểu tiện nhiều lần nên vào viện để thăm khám.
Qua nội soi thực quản dạ dày, phát hiện thực quản có đám tổn thương sần sùi không đều, kích thước khoảng 30 mm.
Kết quả sinh thiết cho thấy đây là ung thư biểu mô vẩy không sừng hóa.
Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhân bị ung thư giai đoạn sớm, được chỉ định cắt và tạo hình thực quản bằng dạ dày qua phẫu thuật nội soi ngực bụng hoàn toàn để mang lại kết quả khỏi bệnh lâu dài.
Trong thì đầu tiên, phẫu thuật viên đã tiến hành nội soi ngực, nạo vết hạch trung thất và gỡ thực quản từ cổ đến câu hoành.
Ở thì bụng, kíp mổ đã đưa dụng cụ nội soi vào bụng, tiến hành cắt bỏ thực quản, tiếp tục cắt nối tạo hình một phần dạ dày thành hình ống dài và luồn qua ngực.
Cuối cùng, phẫu thuật viên đã thực hiện nối đoạn dạ dày được tạo hình với đoạn thực quản cổ qua đường mổ nhỏ tại cổ.
Phục hồi lưu thông đường tiêu hóa. Ca mổ diễn ra thành công thuận lợi sau hơn 4 giờ phẫu thuật nỗ lực của ekip.
Trong tuần đầu, bệnh nhân được hồi sức, hỗ trợ, nuôi dưỡng qua đường ruột của ống thông hỗng tràng.
Sau 7 ngày, bệnh nhân đã có thể ăn uống được bằng đường miệng, tiêu hóa ổn định, sức khỏe hồi phục tốt, vận động nhẹ nhàng.
Trước đây, những trường hợp như bệnh nhân D thì các bác sĩ thường thực hiện cắt thực quản tạo hình da dày bằng phương pháp phẫu thuật nội soi ngực kết hợp với mổ ổ bụng.
Mặc dù đã giảm thiểu xâm lấn so với phương pháp mổ truyền thống trước đó, song kỹ thuật này vẫn khiến người bệnh chịu rất nhiều đau đớn.
Với một vết sạch lớn ở bụng, hồi phục chậm, nguy cơ biến chứng.
Chia sẻ với báo Sức khỏe và Đời sống, Phó sư tiến sĩ Nguyễn Anh Tuấn, Phó viện trưởng Viện Phẫu thuật Tiêu hóa.
chủ nhiệm khoa phẫu thuật ống tiêu hóa, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 cho biết.
Thực quản là một ống tiêu hóa chứa thức ăn và các chất lỏng đi từ họng xuống dạ dày.
Các tuyến thực quản chế tiết ra các chất nhầy giúp làm ẩm, dẫn thức ăn và đưa thức ăn có thể xuống dạ dày dễ dàng hơn.
Ung thư thực quản là một khối u ác tính xuất phát từ các tế bào biểu mô của thực quản.
Bao gồm hai loại chính là ung thư biểu mô vẩy và ung thư biểu mô tuyến.
Ung thư biểu mô vẩy xuất phát từ tế bào dạng biểu bì ở thực quản và thường xuất phát ở phần trên, giữa thực quản.
Ung thư biểu mô thường tiến triển vào các tổ chức ở phần dưới thực quản. Là một cái ống cơ niêm mạc, nó dài khoảng 25 cm. Nó có vai trò quan trọng trong cái hệ tiêu hóa, nối giữa vùng hầu họng với dạ dày. Như vậy cái vai trò chính của thực quản.

Như vậy là thực quản kéo dài suốt từ cổ qua lồng ngực xuống tới ổ bụng.
Cho nên nó có những cái đặc tính về cấu trúc giải phẫu.
Đặc biệt là các cái mối liên quan khác biệt hoàn toàn so với các vị trí khác của ống tiêu hóa.
Phát triển mạnh mẽ của y học trong chẩn đoán và điều trị ung thư thực quản.
Thì ngày nay người ta vẫn coi cái ung thư thực quản là một cái trang ảm đạm nhất trong ung thư đường ống tiêu hóa.
Theo cái thống kê của mạng lưới ung thư toàn cầu.
Năm 2020 thì cái tỷ lệ mắc ung thư thực quản đứng hàng thứ 9 trong tổng số các bệnh ung thư nói chung.
Và cái tỷ lệ tử vong thì đứng hàng thứ 6.
Hàng năm có khoảng gần 600.000 người trên thế giới mắc bệnh ung thư thực quản.
Và có khoảng hơn 500.000 người tử vong về ung thư thực quản.
Các cái biểu hiện đầu tiên mà bệnh nhân có thể gặp đó là các cái thay đổi về toàn thân.
Các cái biểu hiện rất sớm.
Như là chán ăn, mệt mỏi, gầy sút vô cớ, thiếu máu, da xanh, vân vân.
Là những cái dấu hiệu toàn thân mà nếu như bệnh nhân quan tâm đến.
Thì cần phải đi kiểm tra các cái bệnh lý ung thư tiêu hóa, trong đó có ung thư thực quản.
Ở giai đoạn muộn hơn thì xuất hiện các cái triệu chứng của cái khối u đã xâm lấn.
Hoặc là đè ép vào các cơ quan lân cận ở trong trung thất.
Ví dụ như là bệnh nhân có thể xuất hiện cái tình trạng là ho, khó thở.
Hay sặc, rồi thì nói khàn, rồi thì nôn ra máu, vân vân.
Thì đấy là những cái dấu hiệu ở những cái giai đoạn rất là muộn.
Và với những dấu hiệu cảnh báo nào, người bệnh cần lưu ý đi khám ngay?
Quan trọng nhất trong cái kết quả điều trị ung thư thực quản đó là làm sao chúng ta phát hiện.
Ở những cái giai đoạn sớm, những cái giai đoạn mà cái tổn thương nó còn tại chỗ thôi.
Mà chúng ta có thể giải quyết được triệt căn cái ung thư thực quản.
Một số triệu chứng có thể dễ dàng nhận biết của ung thư thực quản.
Mà người bệnh cần lưu tâm để có biện pháp phát hiện sớm và phòng ngừa bao gồm.
Nuốt nghẹn là một triệu chứng dễ cảm nhận và gặp đa số ở những bệnh nhân ung thư thực quản.
Lúc đầu, bệnh nhân thường có biểu hiện khó nuốt nhưng không cảm thấy đau.
Khi bệnh nặng hơn, khó nuốt sẽ kèm theo đau.
Lúc đầu, bệnh nhân chỉ khó nuốt với thức ăn rắn, sau đó sẽ khó nuốt với cả thức ăn lỏng.
Thậm chí nuốt nước bọt cũng cảm thấy đau và khó thực hiện.
Thường xuyên có hiện tượng chảy nước bọt kèm theo hơi thở có mùi hôi khó chịu.
Sặc khi uống nước. Sụt cân rõ rệt, xảy ra tình trạng mất nước và dần dần đó là suy kiệt, không ăn và nuốt được.
Thường xuyên bị đau lưng, phía sau xương ước của hai xương bả vai.
Có thể cảm thấy rắt họng, ho kéo dài, thậm chí là ho ra máu.
Thường xuyên cảm thấy buồn nôn, nôn.
Các biểu hiện khác có thể bắt gặp khi khối u tiến triển nặng như.
Cảm giác vướng ở vùng họng, khó thở, khạc đờm, khàn giọng.
Tuy nhiên, chỉ dựa vào các triệu chứng của bệnh, tiêu biểu là nuốt nghẹn, khó nuốt.
Là chưa đủ để kết luận mắc căn bệnh này.
Việc chẩn đoán ung thư thực quản còn dựa vào các chẩn đoán hình ảnh.
và các xét nghiệm cận lâm sàng.
Để chẩn đoán chính xác ung thư thực quản, bệnh nhân cần được nội soi.
Kết hợp với siêu âm và sinh thiết để có thể nhìn thấy hình ảnh bất thường.
Về hình dạng của thực quản cũng như các tổ chức ung thư.
Hoặc các bất thường của tổ chức dẫn tới ung thư hoặc các tổn thương khác.
Theo các bác sĩ, yếu tố gây bệnh chính xác của ung thư thực quản hiện nay chưa rõ.
Tuy nhiên, các nghiên cứu đã chỉ ra có một số yếu tố làm tăng nguy cơ.
Mắc bệnh ung thư thực quản bao gồm tuổi cao, nam giới, hút thuốc, lạm dụng rượu bia.
Về tuổi, ung thư thực quản thường gặp ở những bệnh nhân lớn tuổi.
phần lớn là bệnh nhân mắc ở độ tuổi năm mươi sáu mươi
Lạm dụng rượu bia, thuốc lá.
Nhiều nghiên cứu đã chỉ ra rằng những người hút thuốc lá có nguy cơ mắc ung thư thực quản.
Cao hơn khoảng 8 mười lần so với những người bình thường.
Thời gian hút càng lâu, nguy cơ mắc bệnh càng lớn.
Nếu hút thuốc lá, uống rượu bia sẽ có nguy cơ mắc ung thư thực quản cao hơn rất nhiều.
Những người thừa cân béo phì sẽ có nguy cơ mắc ung thư thực quản cao hơn.
Những người có bệnh lý về thực quản.
Lét thực quản kéo dài làm tăng nguy cơ bị ung thư thực quản.
Tổ chức ở đáy thực quản có thể bị hoại tử nếu dịch vị dạ dày.
Thường xuyên bị trào ngược lên thực quản hay gặp ở trào ngược dạ dày thực quản.
Các tế bào ở thực quản thay đổi nhiều và bắt đầu trở nên giống với các tế bào ở dạ dày.
Đây là một tổn thương tiền ung thư và có thể phát triển thành bệnh ung thư biểu mô thực quản.
Những người có một chế độ dinh dưỡng chưa khoa học, lạm dụng chất béo.
Thiếu các vitamin A, vitamin B2, vitamin C.
Duy trì một thói quen ăn uống có nhiều thực phẩm chứa nhiều natri.
Bệnh nhân thường có tiền sử mắc các bệnh ung thư ở vùng đầu cổ.
Sau khi được chẩn đoán mắc bệnh ung thư thực quản.
Các bác sĩ đã đánh giá vào giai đoạn của bệnh ung thư với 4 giai đoạn như sau.
Ung thư thực quản giai đoạn 1, tế bào ung thư nằm ở lớp trên cùng của thành thực quản.
Ung thư thực quản ở giai đoạn 2 là khi tế bào ung thư đã xâm lấn đến tổ chức hạch bạch huyết.
Tuy nhiên, chưa ảnh hưởng đến các bộ phận khác trong cơ thể.
Ung thư thực quản giai đoạn 3 trong vùng cạnh thực quản.
Tế bào ung thư đã xâm lấn tổ chức và bạch huyết.
Ảnh hưởng đến lớp sâu hơn của thành thực quản.
Ung thư thực quản ở giai đoạn 4, tế bào ung thư đã xâm lấn đến các bộ phận khác trong cơ thể.
Như gan, phổi, não, xương.
Ở giai đoạn này, cần phải sử dụng phương pháp y học hiện đại như.
Chụp các lớp vi tính, xạ hình xương, nội soi phế quản để chẩn đoán bệnh.
Điều trị ung thư thực quản cần phải phụ thuộc vào một số yếu tố như.
Kích thước, sự lan tỏa của khối u và tình trạng chung của bệnh nhân.
Bác sĩ tư vấn và chỉ định phẫu thuật, hóa trị, xạ trị, biện pháp miễn dịch.
Tuy nhiên, phẫu thuật là biện pháp chủ yếu.
Thông qua phương pháp phẫu thuật, khối u sẽ lấy cùng với một phần.
Hoặc toàn bộ thực quản, tổ chức bạch huyết kệ cận và tổ chức khác trong vùng.
Ngoài ra một số công nghệ tiên tiến có thể được áp dụng điều trị ung thư thực quản.
Như mổ nội soi bằng robot.
Áp dụng kỹ thuật này sẽ mang lại nhiều lợi ích thiết thực cho người bệnh.
Các bác sĩ khuyên cáo một số biện pháp phòng ngừa ung thư thực quản như sau.
Không hút thuốc lá, đây là một trong những yếu tố chính gây ra bệnh ung thư thực quản.
Lý do là bởi trong khói thuốc lá có chứa các chất kích thích độc hại.
Gây kích thích tế bào ung thư thực quản.
Chính vì thế, việc phòng ngừa ung thư thực quản đó là chúng ta cần phải tránh hút thuốc lá.
Hoặc hút thuốc lá thụ động.
Hạn chế lạm dụng rượu bia. Áp dụng chế độ ăn uống khoa học và chia nhỏ bữa ăn trong ngày.
Duy trì trọng lượng cơ thể hợp lý và một chế độ nghỉ ngơi sinh hoạt khoa học.
Tuy nhiên, việc tầm soát ung thư vẫn là yếu tố quan trọng nhất để phòng ngừa và phát hiện sớm.
Căn bệnh này, đặc biệt với những bệnh nhân có tiền sử viêm thực quản kéo dài.
Ung thư vùng cổ cần phải thăm khám bác sĩ thường xuyên để kịp thời phát hiện và điều trị hiệu quả.